Phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị, tấn công chấn áp có hiệu quả các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ có hiệu quả các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Phát huy thành tích đã đạt được và để tiếp tục bảo đảm tốt an ninh trật tự trong dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 14 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm các điện của Bộ, các công điện của văn phòng về ứng phó khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Đồng thời tập trung triển khai thực hiện một số công tác trọng tâm sau đây.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, bí mật nhà nước, đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch, làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài.
Làm tốt công tác phối hợp trao đổi thông tin, phòng ngừa đấu tranh với tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Bảo đảm an ninh an toàn mạng thông tin quốc gia, mạng thông tin trong nội bộ.
Tiếp tục thực hiện các cao điểm về tấn công chấn áp tội phạm, kiên quyết xử lý hành vi chống người thi hành công vụ để tạo hiệu ứng răn đe, phòng ngừa.
Tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xử lý nghiêm các vi phạm an toàn phòng chống cháy nổ tại các khu vực đông dân cư.
Các điểm vui chơi giải trí, cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Bảo đảm an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, thực hiện tốt công tác xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân, trại viên đợt mùng 2 tháng 9 năm 2019 đúng chính sách pháp luật.
Tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019 và chào mừng các ngày lễ lớn của đất nước.
Tổ chức các hoạt động kỷ niệm, sinh hoạt chính trị, giáo dục truyền thống theo đúng chủ trương của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Bảo đảm trang trọng, thiết thực, tiết kiệm, không phô trương hình thức, lãng phí. Tăng cường công tác quản lý, giáo dục chính trị tư tưởng, lễ tiết tác phong của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, xử lý nghiêm cán bộ sai phạm.
Các cơ quan báo chí, truyền hình Công an Nhân dân chủ động đưa tin tuyên truyền, định hướng dư luận trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, nhất là phản bác các luận điệu sai trái, thù địch nhằm xuyên tạc, kích động, chia rẽ nội bộ, tích cực tuyên truyền các hoạt động, chiến công, thành tích của lực lượng Công an Nhân dân, gương người tốt, việc tốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tham gia giúp dân trong phòng chống thiên tai, cứu nạn, cứu hộ. 3. Công an.
Các đơn vị địa phương tổ chức nghiêm công tác trực ban, trực chỉ huy trong dịp lễ 19 tháng 8 và mùng 2 tháng 9. Thưa quý vị, vào giữa tháng 7 năm 2019, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội tiếp nhận một bộ hồ sơ xin nhập học cho con của một người dân tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm. Qua đánh giá sơ bộ, cơ quan công an phát hiện dấu tròn Công an quận Bắc Từ Liêm, chữ ký của cán bộ đội quản lý hành chính và chữ ký của Phó trưởng Công an quận Bắc Từ Liêm có dấu hiệu bị làm giả. Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Các đối tượng làm giả sổ hộ khẩu có con dấu, chữ ký lãnh đạo của cơ quan chức năng, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự. Công an quận đã cho xác lập chuyên án và kết quả đã bóc gỡ thành công một đường dây chuyên làm giả sổ hộ khẩu, sổ tạm trú có quy mô lớn. Vâng.

Các loại máy móc, thiết bị gồm laptop, máy in màu, máy ép plastic và máy làm con dấu. Năm đối tượng trong đường dây đã cung cấp đủ các loại giấy tờ giả cho bất cứ ai có nhu cầu. Bước đầu.